Đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đến kiểm tra thực tế tình trạng các hồ chứa thủy lợi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Qua kiểm tra, các hồ chứa thủy lợi tiếp nhận lượng nước lớn do mưa kéo dài đã gặp sự cố, do đó cần tập trung lực lượng theo dõi để ứng phó kịp thời khi sự cố xảy ra.
Bên cạnh đó, địa phương cần tiếp tục rà soát tổng thể thực trạng các hồ chứa nước trên địa bàn, bố trí kinh phí để sửa chữa, bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ, kiểm tra các hạng mục, đặc biệt thường xuyên kiểm tra khả năng đóng mở các cửa van, thường xuyên theo dõi diễn biến của thời tiết để đánh giá lượng nước vào hồ, trên cơ sở đó quyết định xả lũ hợp lý, bảo đảm an toàn cho đập và tránh việc xả cấp tập gây ngập lụt cho vùng hạ du.